Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển.
Và quản lý dự án hạ tầng giao thông Cửu Long, công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Và các đơn vị có liên quan trong việc đấu thầu và thu phí tuyến cao tốc Tp hcm Trung Lương.
Hôm nay, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi bị cáo Đinh La Thăng và 6 bị cáo khác.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, dự án đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Được hình thành từ nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Do vậy, việc bán quyền thu phí là bán tài sản của nhà nước.
Và số tiền thu được từ việc bán quyền thu phí là tài sản của nhà nước.
Tại tòa, bị cáo Đinh La Thăng cho biết chỉ có mối quan hệ thông thường với Đinh Ngọc Hệ.
Và không có bất kỳ mối quan hệ kinh tế nào.
Bị cáo Đinh La Thăng phủ nhận cáo trạng truy tố mình.
Không đồng tình với việc cáo trạng cho rằng.
Bị cáo có vai trò chỉ đạo xuyên suốt.
Theo bị cáo, thứ trưởng chuyên trách mới là người chỉ đạo xuyên suốt.
Về số tiền thiệt hại của vụ án mà cáo trạng xác định là 725 tỷ đồng.
Bị cáo Đinh La Thăng cho rằng đây là thiệt hại của một vụ án khác.
Và giải thích rằng đây là hành vi gian dối để trốn doanh thu nên không nhận trách nhiệm này.